Mở đầu sẽ là thông tin an ninh kinh tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam 3 đối tượng là Tần Láo San, Lò Văn Quyền và Lý Văn Minh, cùng trú tại xã Văn Minh, huyện Bát Xát về tội vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào ngày 4 tháng 8, tổ công tác tuần tra kiểm soát phát hiện ba đối tượng đang có hành vi vận chuyển 168 kg pháo hoa nổ.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ được Lý Văn Minh, hai đối tượng còn lại bỏ trốn.
Quá trình điều tra, công an huyện Bát Sát đã làm rõ số pháo hoa nổ trên là do San thuê Quyền và Minh vận chuyển từ Trung Quốc về Việt Nam.
Sau khi Minh bị bắt, Quyền và San đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận được một người đàn ông thuê vận chuyển pháo từ Trung Quốc về Việt Nam với số tiền công là 400.000 đồng một người.
Một vụ vận chuyển hơn 4,5 tấn lâm sản trái phép trị giá khoảng hơn 10 tỷ đồng.
Gồm gần
Một tấn gỗ chắc và hơn 2,5 tấn vảy tê tê.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị liên quan phát hiện bắt giữ.
Tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 37H02047 tại khu vực đường tỉnh lộ 542C, xã Hưng Thông, huyện Hưng Nguyên.
Công an tỉnh Nghệ An phát hiện dưới thùng rơ móc có hầm chứa tự chế.
Bên trong có chứa 29 khúc gỗ nghi là gỗ chắc có tổng trọng lượng khoảng 2.095 kg.
Và 63 bao tải chứa vẩy động vật nghi là vẩy tê tê có tổng trọng lượng khoảng hơn 2.500 kg.
Tổng trị giá lô hàng trên là khoảng hơn 10 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Lê Văn Sáng và Phạm Đình Hiếu không xuất trình được hồ sơ liên quan đến số gỗ và số bao tải trên.
Các đối tượng khai nhận lô hàng trên là gỗ chắc và vảy tê tê được Sáng và Hiếu vận chuyển từ Lào về Việt Nam qua cửa khẩu Cầu Treo, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Đồn biên phòng Bắc Sơn.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh vừa liên tiếp bắt hai vụ vận chuyển thịt đông lạnh không rõ nguồn gốc.
Vào hồi 13 h ngày 22 tháng 8, trong quá trình làm nhiệm vụ tại xã Hải Tiến, thành phố Móng Cái.
Tổ công tác đồn biên phòng Bắc Sơn đã phát hiện xe pho bán tải trắng do Sần Văn Lò trú tại thành phố Móng Cái.
Điều khiển chở 8 bao tải dứa có chứa tổng cộng 400 kg thịt lợn đông lạnh.
Số thịt lợn trên không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cùng ngày, đồn biên phòng Bắc Sơn tiếp tục phát hiện một xe ô tô nhãn hiệu VinFast màu xám.
Chở năm bao tải dứa có chứa tổng cộng khoảng 250 kg thịt lợn đông lạnh.
Lái xe là Sằn A Sủi, trú tại thành phố Móng Cái, không xuất trình được giấy tờ, hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đồn biên phòng Bắc Sơn đang hoàn tất hồ sơ xử lý hai vụ việc theo quy định của pháp luật.
đồn viên phòng bắc sơn
Cơ quan chức năng tại Hà Nội đang làm rõ dấu hiệu lừa đảo góp vốn do công ty cổ phần tập đoàn Mỹ Hạnh.
Mạo danh trồng sâm Ngọc Linh dưới hình thức mua cổ phần góp vốn.
Với lời hứa hẹn là sau một năm sẽ nhận cả gốc lẫn lãi với số tiền lãi hàng tháng trung bình là hai.
Rất nhiều người dân tại nhiều tỉnh thành phố tham gia đã không nhận được cả tiền lãi lẫn tiền gốc.
Em đi là sẽ phải giã cội khoáng hành sâm để bất kỳ ai ở Việt Nam mình.

đồn viên phòng bắc sơn

chứ chẳng phải chọn sâm hay chọn khoai chứ

Trên một luống thôi chẳng hạn.
để người trồng sâm nhà nhà trồng sâm

đầu tư kỹ thuật

Các nhà đầu tư.
Theo những người tham gia góp vốn.
Bên cạnh quảng cáo có cánh kèm theo nhiều lời hứa hẹn.
Và cam kết nhà đầu tư sẽ có lợi nhuận cao.
Công ty cổ phần tập đoàn Mỹ Hạnh.
Huy động tiền của người dân bằng ba loại hợp đồng.
Mua cổ phần.
Hợp đồng góp vốn, hợp đồng mượn vốn.
Tất cả đều hứa hẹn sau một năm.
Sẽ nhận cả gốc lẫn lãi.
Với số tiền lãi hàng tháng trung bình là 2,5.
Công ty này đã mở rộng mạng lưới.
Huy động tại 10 chi nhánh ở các địa phương.
Đã có rất nhiều người dân.
Góp tiền cho công ty này với số tiền lên đến.
Nhiều tỷ đồng.
Khi bán cổ phần thì phải đưa.
Chúng tôi vào danh sách cổ đông.
Nhưng hiện tại cô Hạnh không đưa vào danh sách.
Cổ đông. Tiền mua.
Cổ phần của chúng tôi, cô Hạnh.
Bỏ vào đâu thì bây giờ chỉ mình cô Hạnh biết.
Thế thì ngược lại chúng tôi bị lừa là bán khống.
Đến cái phần tiếp theo.
Là cô Hạnh là.
Có được một cây sâm thì cô Hạnh nói là.
Là 1.000 cây.
Và lại đem bán tiếp những cái.
Hợp đồng góp vốn trồng sâm này.
Để cho các nhà đầu tư chúng tôi.
Là lại góp tiền vào.
Đến cái bận thứ ba, tức là cô ấy bảo.
Thôi, tiền bây giờ hết rồi.
Chúng tôi sẽ trả các nhà đầu tư bằng đất.
Đối ứng bằng đất, trả bằng đất.
Thì chúng tôi kiểm tra là những cái đất mà cô hoạnh.
Đưa ra vào trả nhà đầu tư.
Thứ nhất, không phải tên cô Hạnh.
Tức là cô Hạnh thực chất chỉ là.
Cái người môi giới cái đất đó thôi.
Thì hàng tháng là sẽ được nhận lợi nhuận.
Sau một năm thì sẽ được bà ấy cam kết.
Mua lại cổ phần.
Còn lãi suất thì sẽ trả theo hàng tháng. Nhưng.
Khi mà.
Em đầu tư vào từ tháng 6 năm 2022.
Đến tháng 10 năm 2022.
Là tháng 11.
Là em không được nhận tiền lãi nữa.
Theo những nạn nhân.
Ngoài được tư vấn nhiệt tình.
Họ còn được công ty này đưa đi tham quan.
Các dự án trồng sâm Ngọc Linh.
Tại Quảng Nam và Con Tum.
Liên kết với nhiều đối tác trong và ngoài nước.
Đồng thời giới thiệu dự án.
Được nhà nước hỗ trợ 70%.
Là 16.000 tỷ đồng.
Và kêu gọi người dân góp thêm.
Nếu tham gia góp vốn sẽ có quà.
Là các sản phẩm từ sâm Ngọc Linh.
Giới thiệu người tham gia sẽ được hưởng.
Hoa hồng.
Càng nhiều người tham gia sẽ được hưởng nhiều phần trăm hoa hồng.
Ban đầu công ty trả lãi đầy đủ.
Nên nhiều người tiếp tục kêu gọi người thân và vay mượn.
Tiền được chuyển vào tài khoản.
Đứng tên tổng giám đốc công ty.
Sau một thời gian huy động.
Đến nay công ty này đã dừng chi trả.
Cả gốc lẫn lãi đối với nhiều người dân.
Và đây là trụ sở.
Của công ty tại đường Nguyễn Quốc Trị, Hà Nội.
Tòa nhà 6 tầng.
Vốn to và đẹp.
Nơi tập đoàn Mỹ Hạnh làm trụ sở.
Giao dịch hiện nay đã bị đóng cửa.
Toàn bộ đồ đạc thì đã được.
Vận chuyển đi và những nhà đầu tư.
Bây giờ họ không biết đến đâu.
Số tiền họ đã.
Đóng cho tập đoàn này.
Công ty này đã đăng ký 58 ngành nghề kinh doanh.
Thời gian qua quảng bá rầm rộ trên mạng xã hội.
Trang web và tổ chức nhiều hội thảo.
Mời người dân đến dự.
Cơ quan chức năng xác định.
Không có gói vay ưu đãi 16.000 tỷ đồng nào.
Của chính phủ cho công ty này.
Cũng không có những dự án trồng sâm.
Được cấp phép tại các địa phương liên quan.
Quý vị và hiện cơ quan chức năng vẫn đang điều tra.
Hoạt động huy động vốn này.
Có diễn ra tại các địa phương khác hay không?
Và dòng tiền của công ty đã đi đâu?
Và sử dụng vào mục đích nào.
Trong vụ việc này thì phần lớn người góp vốn.
Là cán bộ nghỉ hưu, người già.
Thậm chí là nhiều người đã vay mượn của người thân.
Vay mượn ngân hàng khiến cho họ rơi vào cảnh khốn đốn.
Và trong phóng sự tiếp theo.
Chúng tôi sẽ đề cập tiếp về vấn đề này.
Còn bây giờ xin mời quý vị và các bạn.
Cùng tiếp tục đến với các thông tin kinh tế đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trong bối cảnh thị trường lương thực trên thế giới.
Có nhiều biến động, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Nguyễn Hồng Diên đã nhấn mạnh.
Trong mọi tình huống cần phải bảo đảm chất lượng hạt gạo.
Và thương hiệu sản phẩm để giữ vững.
An ninh lương thực, giữ vững đơn hàng.
Giữ vững thị trường xuất khẩu.
Sau khi đạt mức xuất khẩu kỷ lục.
Một triệu tấn gạo năm 2022.
Hoạt động xuất khẩu gạo.
Trong 7 tháng năm 2023.
Của nước ta tiếp tục đạt được những kết quả.
Tích cực, tăng 18,7% về lượng.
Tăng 29,6% về kim.
Bộ Công Thương đề nghị Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển nông thôn đẩy mạnh tái cơ cấu.
Ngành lúa gạo theo hướng nâng cao chất lượng hiệu quả.
Làm tốt công tác định hướng quy hoạch vùng trồng.
Tổ chức sản xuất cơ cấu giống.
Kỹ thuật canh tác, ứng dụng công nghệ.
Trong sản xuất, thu hoạch, bảo quản.
Đồng thời rà soát tình hình sản xuất, thông tin về cơ cấu.
Chủng loại gạo, diện tích canh tác.
Cân đối nhu cầu tiêu dùng thóc gạo trong nước.
Để xác định rõ nguồn thóc gạo hàng hóa.
Có thể xuất khẩu, tạo thế chủ động.
Cho các thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo.
Đồng thời đề nghị Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Và các bộ liên ngành liên quan.
Kịp thời đề xuất các biện pháp hỗ trợ.
Cho người trồng lúa và thương nhân sản xuất.
Xuất khẩu gạo để họ chuyên tâm.
Vào sản xuất, nâng cao chất lượng hạt gạo Việt Nam.
Liên quan đến việc chuẩn bị cho phục vụ.
Kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết.
Đơn vị vừa ban hành chỉ thị tăng cường đảm bảo an ninh an toàn.
Chất lượng dịch vụ hàng không giai đoạn.
lễ quốc khánh mùng hai tháng chín
Cụ thể, Cục Hàng không Việt Nam chỉ thị.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Và cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Bổ sung nhân viên an ninh hàng không, phương tiện, trang thiết bị.
Thực hiện nhanh nhất việc soi chiếu an ninh.
Trả hành lý, tránh ủn tắc.
Và gây bức xúc cho hành khách.
Đặc biệt tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Và Nội Bài.
Ngoài ra, Cục Hàng không Việt Nam cũng yêu cầu.
Các đơn vị nhân viên hàng không tuân thủ.
Nghiêm công tác bảo trì bảo dưỡng phương tiện, trang thiết bị.
Các quy định về dừng đỗ phương tiện.
Đi đúng làn đường công vụ và đảm bảo.
Tuân thủ đúng tốc độ của phương tiện hoạt động.
Tại khu vực hạn chế của cảng hàng không, sân bay.
ACV cũng được Cục Hàng không Việt Nam.
Yêu cầu phối hợp chặt chẽ với.
Cơ quan có thẩm quyền tổ chức phân luồng.
Giao thông, giảm ùn tắc tại các cảng hàng không sân bay.
Nhất là tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Yêu cầu các hãng taxi được.
Nhượng quyền khai thác tại cảng hàng không, sân bay.
Tăng cường năng lực phục vụ 24 trên 24 giờ.
Với các cảng hàng không.
Có hoạt động bay 24 trên 24 giờ.
Thưa quý vị, là một trong những địa phương.
Có chiều dài bờ biển lớn nhất cả nước.
Thế nhưng mỗi ngày danh thắng.
Vịnh Nha Trang phải hứng chịu.
Khoảng 10 tấn rác thải.
Cộng với hàng ngàn mét khối nước thải.
Ô nhiễm môi trường luôn là thách thức không nhỏ.
Với thành phố biển.
Nhiều hoạt động thiết thực đã được triển khai.
Nhằm xây dựng thành phố du lịch xanh thân thiện với môi trường.
Bằng nhiều cách làm hay.
Và mô hình độc đáo thì những người làm dịch vụ du lịch.
Trên địa bàn tỉnh đang nỗ lực.
Tạo dựng không gian xanh thu hút du khách.
Được thiết kế hòa mình vào thiên nhiên.
và không làm ảnh hưởng đến môi trường.
Toàn bộ khu du lịch này được bao trùm.
Bởi không gian xanh của núi rừng xanh biếc.
Với những thác nước trắng xóa.
Dọc lối vào khu du lịch được xây dựng.
Bằng nhiều nguyên liệu khác nhau như tre, nứa, gỗ.
Đặc biệt, phần mái lợp.
Được trồng hoàn toàn bằng cỏ tự nhiên.
để lại ấn tượng cho du khách.
Đặc biệt, sự tôn trọng thiên nhiên.
Và môi trường của khu du lịch.
Còn được thể hiện từ những thứ nhỏ bé.
Như bình và cốc thủy tinh đựng nước.
Những vật dụng trong nhà tắm.
Cũng được làm bằng vật liệu có thể tái chế.
Đầu tiên là thấy rất là thuần thuần thiên nhiên.
Thuần tự nhiên.
Làm cho mình có cảm giác gần gũi với thiên nhiên nhiều hơn.
Với lại là được decor trang trí rất là nhiều.
Cảnh để chụp hình check in này nọ.
Nên là kiểu như tụi em tới một cái khu.
Một cái chỗ nào thì cũng đều muốn.
Lấy điện thoại lên để check in sống ảo hết.
Sắp tới đây thì cũng.
Du lịch.
Đang dần dần thay đổi các dụng cụ.
Ví dụ như là.
Dĩa, ly, muỗng.
Những đồ sử dụng một lần.
Thay thế vào đó là những cái sản phẩm.
Luật sản xuất.
Ví dụ như là.
xét miết nhân chất một trăm linh
100% thì nó thân thiện với môi trường.
Và nó chỉ phân hủy trong vòng khoảng là 6.
Khi tốc độ đô thị hóa ngày càng tăng.
Những mảng xanh của rừng.
Đang dần bị thay thế.
Bởi các tòa nhà, khu dân cư.
Cụm công nghiệp.
Thì du lịch xanh, thân thiện với môi trường.
Sẽ là xu hướng tất yếu.
Nhằm hướng đến sự phát triển bền vững.
Bởi vậy, bên cạnh chú trọng tạo dựng không gian xanh.
Các nhà hàng khách sạn trên địa bàn tỉnh.
Đều hướng đến tiêu chí thân thiện với môi trường.
Hạn chế tối đa sử dụng sản phẩm nhựa.
Nhiều khu du lịch sử dụng rác thải.
Để tái chế.
Làm thành vật dụng trang trí đẹp mắt.
Đặc biệt, chiến dịch thu gom rác thải.
Làm sạch bờ biển ngày càng được ngành du lịch chú trọng.
Và thu hút nhiều người tham gia hơn.
Qua đó tạo hiệu ứng lan tỏa mạnh mẽ.
Cho cả người dân và du khách.
Chung tay bảo vệ môi trường.
Chúng tôi sẽ cùng hành động.
Để bảo vệ sự trong lành của môi trường biển. Social media postings.
Hướng đến phát triển du lịch xanh.
Các chiến dịch dọn rác bờ biển.
Thì sẽ được tổ chức thường xuyên.
chứ không dừng lại một, hai lần.
Chúng tôi mong muốn sẽ nhận được sự hưởng ứng.
Của nhiều người. Jobs, and if we protect the jobs, we protect our families.
Xác định phát triển du lịch xanh.
Bền vững là xu hướng tất yếu.
Những người làm du lịch trên địa bàn tỉnh.
Đang nỗ lực xây dựng Nha Trang, Khánh Hòa.
Là địa điểm du lịch văn minh.
Thân thiện với môi trường.
Bên cạnh thế mạnh du lịch biển đảo.
Các khu du lịch sinh thái, du lịch xanh.
Ngày càng phát triển nhiều hơn.
Điều này không những đem lại nhiều lựa chọn đa dạng.
Cho du khách mà còn tăng sức cạnh tranh.
Giữa các địa phương trong cả nước.
Trong đó, ngành du lịch Khánh Hòa.
đang chú trọng hoạt động tuyên truyền.
Khuyến khích doanh nghiệp phát triển du lịch xanh.
Thu hút du khách và người dân.
Chung tay bảo vệ môi trường.
Vâng, và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng đến với các thông tin kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam. Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn.
Đang cùng đến với tin tức của Kinh tế phương Nam.
kỳ nghỉ lễ quốc khánh hai tháng chín năm hai nghìn hai mươi ba
kéo dài dài
kỳ nghỉ lễ quốc khánh hai tháng chín năm hai nghìn hai mươi ba kéo dài dài dài
Với chính sách thị thực mới.
Đây là dịp để du khách lên kế hoạch trải nghiệm.
Vui chơi giải trí.
Và để tận dụng tốt cơ hội trên.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức nhiều chương trình du lịch.
Điểm đến độc đáo hấp dẫn.
Theo đó, Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Và Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thống nhất phương án để khách du lịch.
Tham quan trụ sở Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Vào dịp lễ 2 tháng 9 tới.
Và tiếp tục duy trì hoạt động.
Mở cửa đón du khách vào thứ Bảy và Chủ nhật.
Mỗi cuối tháng.
Kế hoạch này được đưa ra là nhằm giới thiệu.
Về sự hình thành, phát triển lịch sử thành phố Hồ Chí Minh.
Góp phần xây dựng và phát triển thương hiệu du lịch.
Đặc biệt, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức.
Những sự kiện hấp dẫn diễn ra.
Chào đón ngày Quốc khánh 2 tháng 9.
Gồm chương trình bắn pháo hoa.
Và thả khinh khí cầu ngày 2 tháng 9.
Chương trình trang trí ánh sáng nghệ thuật đường phố.
Chào mừng lễ Quốc khánh tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Bên cạnh đó, trong dịp này.
Các điểm vui chơi giải trí.
Suối Tiên, Thảo Cầm Viên.
Cũng đưa ra nhiều chương trình ưu đãi.
Trong dịp này như trải nghiệm tham quan.
Hái trái và thưởng thức trái cây sạch.
Tại nông trại, trải nghiệm thành nông dân chính hiệu.
Cùng các loài thú thân thiện.
Biểu diễn nghệ thuật thể hiện tình giao lưu hữu nghị.
Giữa các nước ASEAN, Ấn Độ, Cuba.
Ga Sài Gòn dự kiến được xây dựng.
Trở thành ga trung tâm hành khách của thành phố.
Gồm quảng trường, bến xe buýt.
Taxi, bãi xe cá nhân.
Đây là những đề xuất đáng chú ý.
Của liên danh tư vấn Cục Đường sắt trình bày.
Trong báo cáo đầu kỳ quy hoạch.
Các tuyến ga đường sắt.
Khu vực đầu mối tp hcm.
Liên danh tư vấn đề xuất quy hoạch lại nhà ga.
với tổng diện tích khoảng 6,85 hectare.
Gồm tổ hợp nhiều công trình.
Như xây quảng trường bố trí cho ga metro.
Bến xe buýt, taxi, nơi đậu xe.
nhằm phục vụ thu gom và chở khách.
Theo định hướng này, ga Sài Gòn sẽ là ga trung tâm.
Đón tiễn hành khách của các loại tàu khách Bắc Nam.
Khi tuyến đường sắt tốc độ cao nối vào.
Trong khu vực đầu mối liên thông qua tuyến đường sắt.
Trảng Bom Hòa Hưng hoặc tuyến đường sắt.
Biên Hòa Vũng Tàu. Tàu khách liên vận.
Tàu khách đường dài hoặc tàu khách vùng.
Tàu khách nội ngoại ô đi các đô thị vệ tinh.
Tại ga kết nối và trung chuyển với các tuyến đường sắt đô thị số 2.
Ngoài ra, các đơn vị đề xuất.
Quy hoạch ba ga hàng hóa chính.
Ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Gồm ga An Bình, Bình Dương, Trảng Bom, Đồng Nai.
Và Thạnh Đức, Long An.
Ba nhà ga này sẽ là nơi lập các đoàn tàu hàng.
Trung chuyển hàng hóa cho cả vùng đi về các hướng.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
ACV cho biết công trình nhà ga.
Hành khách và đường băng cất hạ cánh.
Của dự án sân bay Long Thành.
Giai đoạn 1 dự kiến sẽ được khởi công.
Vào ngày 26 tháng 8 tới đây.
Đây là những công trình quan trọng.
Có giá trị lớn của dự án sân bay Long Thành.
Cụ thể, công trình nhà ga.
Hành khách giá trị lên đến hơn 35.000 tỷ đồng.
Thời gian thi công 39 tháng.
Được đánh giá là gói thầu có giá trị lớn.
Nhà ga được thiết kế.
Theo hình ảnh hoa sen.
Tổng diện tích sàn 376.451,32 m2.
Chiều cao đỉnh mái 45,55 m.
Bố trí 40 vị trí đổ gần.
Cho các máy bay.
Còn công trình đường băng cất hạ cánh.
Thời gian thi công 700 ngày.
Đường cất hạ cánh có chiều dài 4.000 m.
Hệ thống hai đường lăn song song.
Đường lăn thoát nhanh.
Các đường lăn nối diện tích khoảng 69,3 hectare.
Sân đổ tàu bay.
Và các sân đổ phương tiện phục vụ mặt đất.
với diện tích khoảng 12,4 hectare.
Viettel có giá trị thương hiệu gần 9 tỷ đô la Mỹ.
Dẫn đầu thương hiệu Việt Nam 8 năm liên tiếp.
Nhờ tăng cường đầu tư ra quốc tế.
Tài sản và hiệu suất tốt.
Công bố top 100 thương hiệu giá trị nhất Việt Nam.
Tập đoàn Viettel với giá trị gần 9 tỷ đô la Mỹ.
Tiếp tục trở thành thương hiệu.
Giá trị nhất Việt Nam.
Đồng thời là thương hiệu viễn thông giá trị nhất Đông Nam Á.
Ông Alex Hall, giám đốc điều hành.
Của Brand Finance châu Á Thái Bình Dương cho biết.
Để xác định sức mạnh của một thương hiệu.
Đơn vị xem xét trên ba trụ cột.
Là đầu tư, tài sản và hiệu suất.
Đầu tư thương hiệu đại diện tất cả đòn bẩy.
mà một doanh nghiệp có thể sử dụng.
Để tác động đến giá trị thương hiệu.
Ở khía cạnh này, các chuyên gia của Brand Finance đánh giá.
Viettel liên tục trở thành thương hiệu.
Có giá trị nhất Việt Nam nhờ mở rộng thành công.
Ra thị trường quốc tế.
Viettel đã thành lập các chi nhánh tại nhiều quốc gia.
Điều này làm nổi bật khả năng của tập đoàn.
Trong việc thích ứng các thị trường đa dạng.
Tận dụng năng lực chuyên môn và tạo ra giá trị.
Trên quy mô toàn cầu.
Với thông điệp đổi mới để tăng trưởng bền vững.
InnoEx, sự kiện quốc tế thường niên.
Thúc đẩy hoạt động đổi mới và tăng trưởng.
Dành cho cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Và khu vực ASEAN đã chính thức khai mạc.
Vào sáng ngày 24 tháng 8.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự kiện có sự tham gia của gần 2.000 lãnh đạo.
Doanh nghiệp chuyên gia tại các diễn đàn.
Cùng các đại diện từ hơn 70 quỹ đầu tư.
Ngân hàng, định chế tài chính Việt Nam.
Và quốc tế, hơn 200 doanh nghiệp và startups.
Đến từ hơn 50 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đón khoảng 20 lượt người tham dự.
Được xem là cơ hội cho các doanh nghiệp.
Hợp tác với các đối tác liên ngành chiến lược.
Qua đó tìm ra ý tưởng đổi mới sáng tạo.
Cho doanh nghiệp mình tăng tốc.
2 năm vừa qua với câu chuyện của Covid.
Doanh nghiệp đã gặp rất nhiều những khó khăn.
Và tới năm 2022 khi Covid qua đi.
Thì khó khăn đó vẫn chưa hết.
Và đó là những tín hiệu gửi tới cho.
Cộng đồng doanh nghiệp về câu chuyện.
Chúng ta cần phải có những đổi mới, cần phải có những thay đổi.
Để đảm bảo doanh nghiệp của chúng ta.
Vẫn có được cái sự dẻo dai và thích nghi.
Với những thay đổi của cái mô hình kinh doanh.
Và của những sự thay đổi về công nghệ trên thế giới.
Theo các chuyên gia, môi trường kinh doanh thay đổi rất nhiều.
Khiến cho những mô hình và phương thức kinh doanh cũ.
Đang chịu nhiều sức ép và mất dần vị thế của chính mình.
Mức độ cạnh tranh được gia tốc.
Bởi công nghệ không còn dừng lại.
Ở phạm vi kinh doanh.
Và trên hết, điều này cũng đặt ra bài toán lớn.
Về tính cạnh tranh, về nguồn lực đổi mới sáng tạo.
Của các quốc gia.
Những vị khách quốc tế tới từ 52 quốc gia.
Họ là những cái tổ chức tài chính.
Hoặc là những cái quỹ đầu tư.
Họ là những người làm trong các mảng về công nghệ.
Và họ cũng là những cái doanh nghiệp.
Thì tôi nghĩ rằng là điều đó nó sẽ tạo ra.
Được một cái sự cộng hưởng rất lớn.
Và mỗi người đều có điều kiện để mà soi rọi lại.
Chính cái doanh nghiệp của mình trong nhiều góc nhìn khác nhau.
Thì từ đó mình mới bắt đầu nhìn lại.
Chính bản thân mình rằng là.
À, mình nên làm gì để mà tăng tốc nhiều hơn.
Mình nên làm gì để thay đổi nhiều hơn?
Cái sự thay đổi đó sẽ tạo ra lợi thế cạnh tranh và tạo.
Ra nhiều cái sự bứt phá.
Trong thời gian tới.
Tại sự kiện, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng.
Sự kiện quốc tế thường niên này sẽ mang lại.
Những cơ hội hợp tác với đối tác liên ngành chiến lược.
Các quỹ đầu tư quốc tế, đồng thời tiếp cận.
Thông tin và kinh nghiệm thực chiến.
Dành riêng cho những doanh nghiệp mang tư duy sáng tạo.
Đây chính là nguồn tài nguyên.
Và là động lực quý báu giúp kinh tế thành phố.
Nói riêng và Việt Nam nói chung.
Gia tăng lợi thế cạnh tranh.
Mỗi doanh nghiệp.
Thì hãy đặt cái việc đổi mới.
Như là một việc rất quan trọng.
Cùng với việc.
Tăng trưởng xanh.
Phải thành mục tiêu chiến lược quan trọng.
Của doanh nghiệp trong thời gian sắp tới.
Về phía lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Rất là nhiều thế hệ lãnh đạo.
Chúng tôi luôn luôn ủng hộ.
Sự sáng tạo, sự đổi mới.
Và mong muốn.
Tạo điều kiện tốt nhất.
Để cho đổi mới, sáng tạo, phát triển.
Bởi vì chỉ có đổi mới.
Chúng ta mới tiến về phía trước.
Thưa quý vị, cơ quan chức năng đã xử lý nghiêm nạn.
Xe dù bến cóc ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có thời gian vấn nạn này giảm mạnh.
Tuy nhiên, trước những vấn đề.
Cung cầu, thời gian gần đây.
Nạn xe dù đang nóng trở lại.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Bây giờ mình có chuyện gấp.
Nên mình chưa kịp đặt vé trước á.
Nên mình tới chỗ.
bắt xe ngoài đi
Bắt xe ngoài đi. Tức là tới đây thì có xe đi ngay.
Cùng với là.
Có xe nào bắt xe đó à.
Anh có thường xuyên đón như này không? Có. Mình về gấp.
Mình bắt.
Mình bắt ở đây.
Mình thấy tiện thôi nên mình đứng ngoài này thôi.

nó khỏe hơn là đi xuống trước kia
hồi xưa giờ người ta đón xe như vậy là người ta quen rồi

đứng đây là nó nhanh nó gần hơn

Xưa giờ nó như vậy. Thế là mình đón xe lên đó là mất thời gian anh ơi. Dạ. Đứng đây thì nó nhanh, nó gần hơn. Tại vì em ở sát bên nè. Giá thì nó cũng giống như bình thường. Mình lên bến xe với lại đứng đây chờ giá nó cũng vậy. Thế là nhiều khi công việc của mình nó không thu xếp được á, ấy em đi làm xong rồi em thay đồ đặng ra đây luôn. Bắt xe về cho nó tiện, ở lên đó là mất thời gian lắm anh ơi.
Lý giải cho nạn xe dù, bến cóc tại tp hcm đang đóng trong thời gian gần đây.
Đến từ nhu cầu có thật của người dân.
Sau khi bến xe miền Đông di dời 79 trên 84 tuyến xe khách cố định ra bến xe mới.
Về phía nhà xe.
Rõ ràng lợi ích trong việc đón khách dọc đường đem lại lợi nhuận ở cả đôi đường.
Vừa có nhiều khách hơn lại vừa không mất chi phí hoạt động tại các bến bãi.
Ngoài ra, do không bán vé nên rất khó xác định được doanh thu, dẫn đến việc truy thu thuế.
Đối với các doanh nghiệp này cũng rất khó khăn.
Người dân sinh sống làm việc ở tp hcm.
Có quê ở các tỉnh miền Bắc và miền Trung.
Khi được hỏi về xe dù, bến cóc thì đều cho rằng.
Bến xe mới rất đẹp, hiện đại.
Nhưng vào bến lại tốn nhiều thời gian vì nằm ở vị trí xa trung tâm.
Để thu hút hành khách.
Cần tổ chức xe nhỏ trung chuyển hoặc kết nối tuyến xe buýt.
Từ các quận, huyện với bến xe mới. Vâng, và thông tin vừa rồi.